Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đẩy mạnh ra quân tập trung xử lý nghiêm số thanh thiếu niên tụ tập lạng lách đánh võng nẹt bô.
Chỉ tính riêng vào tối ngày 30 tháng 10, tổ công tác đã truy bắt lập biên bản 26 trường hợp thanh thiếu niên càn quấy.
Tạm giữ 23 xe mô tô các loại, tham mưu xử lý vi phạm hành chính 57 triệu đồng.
Đặc biệt trong số xe mô tô bị tạm giữ thì có một xe Yamaha Sirius là tăng vật của một vụ trộm tại khu trung cư Xuân Phú.
Do Hồ Hạ Hằng và Trần Quốc Anh Tú, trú tại thành phố Huế, lấy trộm và điều khiển.
Đội cảnh sát giao thông trật tự đang phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an tp Huế.
Tiếp tục xác minh, điều tra mở rộng án, xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Vũ Xuân Tú vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Năm 2008, Tú đến tỉnh Bình Dương mua hai bằng tốt nghiệp đại học hệ chính quy ngành răng hàm mặt.
Và công nhận danh hiệu bác sĩ răng hàm mặt mang tên Vũ Xuân Tú, sinh năm 1978 tại Thanh Hóa.
Sau đó Tú sử dụng văn bằng chứng chỉ giả này đã để được Sở Y tế Thanh Hóa cấp cho Tú chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh.
Đến tháng 10 năm 2021, Tú nộp hồ sơ để thành lập phòng khám tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang do mình làm giám đốc và cũng là bác sĩ chịu trách nhiệm về chuyên môn.
Tháng 5 năm 2022, đoàn thanh tra Sở Y tế tỉnh An Giang tiến hành thanh tra phòng khám của Tú và phát hiện đối tượng sử dụng văn bằng chứng chỉ giả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành bắt giữ Nguyễn Tuấn Vĩnh.
Chú tại quận Thanh Khê.
Vĩnh bị truy nã về hành vi trộm cắp tài sản.
Nguyễn Tuấn Vĩnh bị công an quận Thanh Khê bắt giữ theo quyết định truy nã ngày 28 tháng 9 năm 2022 về tội trộm cắp tài sản.
Cụ thể, Vĩnh và Trần Văn Bảo, 23 tuổi, rủ nhau đi trộm cắp tài sản tại khu trọ của Bảo.
Chủ nhà trọ phát hiện tài sản bị mất đã trình báo cơ quan công an vào cuộc.
Quá trình điều tra, Vĩnh bỏ trốn vào thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cũng như nhiều nơi khác.
Ngoài Bảo bị bắt trước đó, hiện Vĩnh đã được công an quận Thanh Khê di lý về Đà Nẵng để phục vụ quá trình điều tra.
Ngày 31 tháng 10, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đã mời về trụ sở làm việc đối với đối tượng Lê Công Quyền.
Sinh năm 1997, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế, hiện cư trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra làm rõ về việc nam thanh niên này có hành vi đổ xăng dọa châm lửa đốt một nhà trẻ ở phường Tân Định, thị xã Bến Cát.
Thông tin ban đầu vào khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, đối tượng Quyền đi bộ vào một cơ sở mầm non ở khu phố 2 phường Tân Định.
Rồi tưới xăng vào khu phòng học của lớp các bé mầm non.
Thời điểm này, trong phòng học đang có khoảng 10 em nhỏ.
Khi Quyền dùng diêm để chuẩn bị châm lửa đốt thì các giáo viên tại lớp học đã nhanh chóng đẩy thanh niên này ra ngoài phòng học.
Chi hô mọi người khống chế đối tượng giao cho cơ quan công an.
Nhận được tin báo, lực lượng công an phường Tân Định đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Thu giữ chai xăng, các tăng vật có liên quan để phục vụ công tác điều tra xử lý, tiến hành test nhanh.
Đối tượng âm tính với ma túy.
Theo thông tin thu thập ban đầu của cơ quan công an, cha và mẹ của Quyền đều bị tâm thần.
Bản thân Quyền thời gian gần đây có biểu hiện lạ, bất thường và hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Không chỉ thực hiện vào ban đêm ở những nơi vắng vẻ, tội phạm cướp giật tài sản hiện còn ra tay cả vào ban ngày và tại những nơi đông người.
Bên cạnh sự manh động của tội phạm.
Thì phải khẳng định rằng để đối tượng thực hiện được hành vi thì phần lớn cũng do nhiều người còn chủ quan, chưa cẩn trọng trong việc giữ gìn tài sản.
Phóng sự sau đây vừa được thực hiện trên địa bàn phường Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Địa phương vừa qua liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản.
Nghề nghiệp không ổn định, lại thích có nhiều tiền tiêu xài và trả nợ.
Lê Minh Danh, 33 tuổi, trú tại thành phố Long Khánh đã nảy sinh ý định cướp giật.
Để thực hiện hành vi trên, đối tượng đã dùng xe máy rảo quanh địa bàn huyện Thống Nhất để thăm dò.
Đến địa bàn khu phố Lập Thành, thị trấn Dầu Dây.
Danh phát hiện chị Nguyễn Thị Minh Châu, 32 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Điều khiển xe máy chở phía sau chị Nguyễn Thị Thuận, 37 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Có cầm chiếc túi sách bên trong có 60 triệu đồng tiền mặt.
Danh tăng ga, áp sát cướp giật chiếc túi rồi nhanh chân tẩu thoát.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị công an huyện Thống Nhất bắt giữ sau đó. Từ Long Khánh về dây thì thấy hai người phụ nữ đi xe máy, tôi có để cái giỏ sơ hở, tôi nảy sinh ý định để cướp giật cái giỏ để trả nợ. Các loại tội phạm.
Cướp cướp giật tài sản trên địa bàn trong thời gian qua thì chúng tôi nhận thấy tội phạm thực hiện với phương thức thủ đoạn rất là manh động. Đối tượng chúng nhắm tới là những người đi đường một mình, gây án tại các khu vực vắng, thường là trên tuyến giao thông. Còn đây là bốn đối tượng Phạm Chí Hiển, 37 tuổi, Nguyễn Đình Thường, 30 tuổi.
Trương Hoàng Tuấn, 30 tuổi và Nguyễn Đức Thắng, 21 tuổi, cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an huyện Thống Nhất bắt khẩn cấp để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 8, khi đang đi trên đường sông Thao, Ngô Quyền.
Ở xã Bào Hàm 2, huyện Thống Nhất, anh Ngô Xuân Tiến, 27 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Bị các đối tượng lạ mặt đe dọa, ép xe, sau đó chúng buộc anh Tiến phải đưa 50 đô la Mỹ và hơn 1 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Thống Nhất bắt giữ được nhóm đối tượng trên.
Theo cơ quan điều tra công an huyện Thống Nhất, hành vi cướp, cướp giật tài sản của các đối tượng.
Hiện nay rất manh động và liều lĩnh, thậm chí các đối tượng còn tiến hành vào ban ngày và tại nơi đông người.
Tuy nhiên thì để các đối tượng thực hiện được hành vi, phần lớn cũng do nhiều người còn chủ quan.
Chưa cẩn trọng trong việc giữ gìn tài sản, đặc biệt trong đó có nhiều nạn nhân là phụ nữ. Thời gian tới đây, để phòng ngừa và đấu tranh hiệu quả loại tội phạm này thì lãnh đạo công an huyện sẽ chỉ đạo các đội nghiệp vụ và công an xã thực hiện một số nhiệm vụ như sau. Thứ nhất là đẩy mạnh công tác tuyên truyền phương thức thủ đoạn hoạt động của các
Bên cạnh công tác đấu tranh với tội phạm cướp, cướp giật tài sản trên địa bàn của lực lượng công an.
Mỗi người dân cũng cần phải tự nâng cao ý thức trong việc phòng ngừa, bảo vệ tài sản.
Tránh tạo điều kiện thuận lợi để các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Khi có vụ việc xảy ra, người dân nên lưu ý đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Và nhanh chóng đến trình báo công an gần nhất để lực lượng chức năng kịp thời điều tra.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Một thông tin về y tế, sốt xuất huyết tiếp tục bùng phát mạnh tính từ đầu năm.
Đến nay thì cả nước đã ghi nhận 281.189 ca mắc với 110 trường hợp tử vong.
So với cùng kỳ năm 2021 thì số ca mắc đã tăng 4,8 lần và số tử vong đã tăng 89 trường hợp.
Trong tuần qua có hơn 10.000 ca mắc sốt xuất huyết, 2 ca tử vong.
Sốt xuất huyết tiếp tục ghi nhận tăng cao tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam, miền Trung, Tây Nguyên.
Tại Hà Nội thì sốt xuất huyết tiếp tục tăng mạnh.
Đến nay thủ đô đã ghi nhận khoảng 9.500 trường hợp mắc sốt xuất huyết, 12 trường hợp tử vong.
Hiện nay sốt xuất huyết chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Hầu hết bệnh sẽ tự khỏi trong vòng 2 tuần.
Bác sĩ sẽ điều trị các triệu chứng để hạn chế diễn tiến nặng có thể xảy ra.
Những trường hợp nhiễm bệnh nhẹ có thể tự khỏi sau một tuần.
Những trường hợp nặng được điều trị chủ yếu giảm triệu chứng và kiểm soát các nguy cơ diễn biến nặng của bệnh bằng cách hạ sốt, truyền dịch và chống sốc tích cực.
Nếu giờ vào học chưa hợp lý, ảnh hưởng đến sức khỏe, kết quả học tập của học sinh và gây khó khăn cho giờ làm việc của cha mẹ thì cần phải điều chỉnh.
Nên ưu tiên giờ của học sinh trước, từ đó có thể tính toán điều chỉnh giờ làm việc.
Đó là thông tin được Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Hoàng Minh Sơn đưa ra tại họp báo chính phủ thường kỳ tháng 10 vừa qua.
Chủ trương định hướng thì là như vậy, thế nhưng điều chỉnh giờ học như thế nào lại là một câu chuyện không hề dễ.
Thì là mẹ là phải gọi con dậy sớm để chuẩn bị mọi thứ. Tùy thuộc vào từng khu vực, do cái số lượng tăng dân cư cơ học. Tôi lấy ví dụ như quận Hà Đông và quận Thanh Xuân là những cái quận mà dân cư đông nhất, cho nên là nên bắt đầu giờ học sớm hơn. Theo các địa phương thì nó sẽ cũng có rất nhiều cái hợp lý, bởi vì nó theo cái khu vực đóng trên địa bàn, khu vực thành thị, khu vực nông thôn.
Rồi địa bàn của học sinh khi tuyển sinh ở nhiều các khu vực khác nhau, có thể như bản thân một trường thì nó là trong một cụm.
Và ngoài ra thì tức là nó cho có thể là một cái cụm tuyển sinh, một cụm tuyển sinh nó có thể 3, 4 hoặc 5 liên quan đến 4, 5 quận huyện xung quanh.
Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng nếu trẻ được bảo đảm về thời gian ngủ đủ giấc.
Sẽ hỗ trợ rất tốt cho sự phát triển toàn diện khi trẻ đến trường và tiếp thu bài học.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết đã tiến hành khảo sát ý kiến.
Và quyết định việc lùi giờ học theo đa số tương ứng với 93% đồng thuận.
Theo đó, quyết định lùi giờ học tất cả học sinh các cấp mầm non và tiểu học không sớm hơn 7 giờ 30.
Trung học cơ sở không sớm hơn 7 giờ 15 phút và trung học phổ thông không sớm hơn 7 giờ.
Việc điều chỉnh lại giờ học cho phù hợp với nhịp sinh học của từng nhóm tuổi và nhu cầu giấc ngủ.
Là vấn đề.
Đang được đặt ra. Để có những phân tích cụ thể hơn về nội dung này.
Biên tập viên Dương Trang đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Chủ nhiệm khoa các khoa học giáo dục trường Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội.
Nội dung có trong vấn đề chính sách sáng nay.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, việc điều chỉnh giờ học của học sinh hiện nay đã và đang cho thấy những vấn đề gì còn hạn chế ạ?
Thực ra là cái việc mà điều chỉnh giờ học ấy, nó là một cái việc rất là đơn giản thôi.
Nhưng mà có thể là ảnh hưởng rất là lớn đến học sinh.
Vì có thể giúp cho các em cảm thấy là thoải mái hơn, bảo vệ được sức khỏe tinh thần của các em.
Và qua đó thì cũng cải thiện được về cái khả năng học tập của các em, khả năng tập trung chú ý, ghi nhớ ở trên lớp.
Thế còn là cái chính sách giờ học của chúng ta hiện nay bây giờ thì dường như là chúng ta đang áp dụng là.
Một cái thời điểm bắt đầu giờ học cho tất cả mọi học sinh thuộc các cái vùng miền.
Cái điều này có thể sẽ không hợp lý.
Tuy nhiên là cái việc mà điều chỉnh những cái thời gian như thế nào thì nó phải phụ thuộc vào tình hình của địa phương.
Và nó phải dựa trên các cái nghiên cứu thực chứng và cái khảo sát tình hình của người dân địa phương.
Để có được những phương án điều chỉnh giờ học tốt nhất.
Vâng, như ông đã đề cập ở trên thì hiện việc sắp xếp điều chỉnh giờ học do từng địa phương quyết định.
Khu vực nông thôn, thành thị hay là các thành phố trung tâm, ven trung tâm có những đặc trưng khác nhau.
Vậy thì ông có thể nói rõ hơn về điều này không ạ?
Cái việc mà tính toán giờ học ở các địa phương ấy.
Có thể.
Khác nhau. Ví dụ như là những cái vùng núi thường là không có bất cứ một cái hoạt động gì ở buổi tối cả.
Và bố mẹ ở trong những cái vùng đấy chủ yếu là làm nương rẫy hoặc là làm nông, cho nên là sẽ về sớm.
Giờ đã có thể là xong xuôi hết tất cả các cái công việc của gia đình rồi.
Và đứa trẻ có thể là cùng được bố mẹ kèm cặp để học tập đến tầm khoảng coi như là 9 giờ rưỡi thì đã lên giường đi ngủ.
Thì cái giờ học có thể buổi sáng là bắt đầu là sớm hơn.
Tuy nhiên là ở trong các cái thành phố lớn, khi mà cái lịch trình làm việc của cha mẹ thì về.
Cũng rất là.
Muộn rồi các cái điều kiện về kẹt xe, rồi con cái được đón về thì bao giờ là cũng toàn phải là 8:30 hơn.
Thì mới xong hết tất cả các công việc cá nhân gia đình.
Các con nghỉ một chút, sau đó thì các con học tập và giải quyết được những cái nhiệm vụ học tập ở trên lớp.
Thì thậm chí là các bạn ấy không thể nào đi ngủ sớm trước 10 rưỡi hoặc là 11 giờ được.
Và vì vậy nếu mà cái giờ học ở những thành phố lớn mà cũng bắt đầu từ tầm khoảng là 6 giờ 45 là các bạn sẽ đến lớp, vào lớp.
Thì các con dường như.
Là sẽ phải dậy từ 5 giờ hơn.
Và với 5 giờ hơn như vậy thì là các bạn sẽ không đảm bảo được cái giấc ngủ đủ dài để đến lớp một cách tỉnh táo.
Thì tất cả những yếu tố này đều phải được phân tích và đưa lên bàn cân.
Và để tạo ra được những cái chính sách mới nào đó mà có thể là hỗ trợ cho cái việc là các con đến trường.
Vâng, vậy theo ông thì chúng ta cần phải có những chính sách tính toán điều chỉnh như thế nào?
Để vừa đảm bảo sự phát triển toàn diện của trẻ, song vẫn phù hợp với tình hình thực tế hiện nay ạ?
Cái việc mà nghiên cứu để điều chỉnh cái giờ bắt đầu học tập của học sinh.
Cũng đầu tiên là phải bắt nguồn từ các em và đặt trọng số vào các em.
Ví dụ như là ở từng cấp học một thì cái nhu cầu về giấc ngủ và vệ sinh giấc ngủ như thế nào.
Cần phải được chỉ ra để cái lịch trình làm việc hàng ngày.
Bố mẹ, thầy cô cũng như là cái lịch bắt đầu giờ học ấy sẽ phải phù hợp với cả cái nhu cầu giấc ngủ của các em.
Đảm bảo cho cái sự phát triển tốt nhất.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng sẽ phải tính thêm đến các cái yếu tố khác.
Ví dụ như là cái giờ đi làm của cha mẹ, các cái điều kiện để hỗ trợ đưa học sinh.
Tới trường an toàn thì có rất là nhiều các cái yếu tố.
Và bên cạnh đó thì không phải cái việc mà chăm sóc sức khỏe tinh thần hoặc là đảm bảo về chất lượng giấc ngủ.
Nó không phải chỉ có mỗi cái chuyện là lùi giờ đi học buổi sáng.
Mà có thể là cả những cái kiến thức khác để giúp vệ sinh giấc ngủ cho các em.
Giúp cho các em là có một cái lịch trình buổi tối nó phù hợp hơn.
Và giấc ngủ có thể là nó ngắn nhưng mà nó phải đủ chất lượng.
Để đảm bảo tái tạo lại cái sức bền về mặt tâm lý giúp cho các em có thể học tập được tốt.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi.